Thưa quý vị, các hãng thông tấn của Nga đưa tin 7 người đã thiệt mạng và 26 người khác bị thương.
Trong vụ hỏa hoạn xảy ra vào ngày 21 tháng 4 tại một viện nghiên cứu quân sự ở thành phố Tver, Tây Bắc nước này.
Hình ảnh trên truyền hình Nga cho thấy khói đen dày đặc bốc lên từ tòa nhà 4 tầng.
Nơi đặt trụ sở của Viện Nghiên cứu Trung ương của lực lượng không quân vũ trụ Nga.
Một số người bị thương đã được đưa đến bệnh viện.
Thông tin ban đầu cho thấy nguyên nhân vụ cháy là do sự cố điện.
Trong khi đó, một số nguồn tin khác cho biết hỏa hoạn bao trùm diện tích 1.000 m2.
Hỏa hoạn xảy ra khá phổ biến ở Nga.
Mỗi năm nước này ghi nhận hàng trăm vụ cháy mà nguyên nhân thường là do cơ sở hạ tầng xuống cấp.
Và quản lý các quy định về an toàn còn lỏng lẻo.
Liên quan đến tình hình xung đột giữa Nga và Ukraine.
Tổng thống Nga Putin mới đây đã ra lệnh tạm ngừng tấn công vào chốt phòng thủ cuối cùng.
Ở thành phố cảng chiến lược Mariupol để bảo toàn tính mạng binh sĩ Nga.
Và cho chiến binh Ukraine thêm cơ hội ra hàng.
Tổng thống Nga Vladimir Putin ngày 21 tháng 4 đã yêu cầu đình chỉ cuộc tấn công.
Vào nhà máy thép Azovstal ở thành phố cảng Mariupol.
Trong cuộc gặp với Bộ trưởng Quốc phòng Sergei Shoigu.
Theo ông Shoigu, cơ sở này vẫn còn khoảng 2.000 chiến binh Ukraine trụ lại.
Bao gồm cả trung đoàn Azov, được cho là gồm các tay súng tân phát xít.
Trước đó, lực lượng Nga và dân quân ở khu vực đòi độc lập tại Donbass.
Đã kiểm soát hoàn toàn thành phố Mariupol.
Ngoại trừ khu vực phức hợp nhà máy thép Azovstal.
Hiện Nga đã dừng tấn công ở Mariupol.
Đồng thời cho những chiến binh cố thủ trong nhà máy thép một cơ hội khác để đầu hàng.
Nga đã hai lần tìm cách tổ chức các hành lang nhân đạo.
Cho những người sẵn sàng rời khỏi nhà máy Azovstal trong vài ngày qua.
Nhưng cả hai lần đều thất bại.
Thay vào đó, các chiến binh Azov và lực lượng Ukraine yêu cầu họ được phép rời đi.
Nhờ sự hỗ trợ của một bên thứ ba, trong khi vẫn giữ vũ khí cá nhân của mình.
Về phía Mỹ, trong một thông báo đưa ra mới đây, nhà.
Trắng cho biết, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã gặp Thủ tướng Ukraine tại thủ đô Washington DC.
Trong đó ông Biden khẳng định sự ủng hộ không ngừng của Mỹ đối với Ukraine.
Đồng thời đề cập tới khoản hỗ trợ an ninh bổ sung trị giá 800 triệu đô la Mỹ.
Và khoản hỗ trợ kinh tế 500 triệu đô la Mỹ cho Ukraine mà chính quyền Mỹ mới thông báo trước đó.
Theo đó, tổng số tiền Mỹ đóng góp cho nền kinh tế Ukraine trong 2 tháng qua.
Lên tới hơn 1 tỷ đô la Mỹ.
Cũng trong cuộc gặp này, ông chủ Nhà Trắng cho biết.
Chính quyền Mỹ sẽ cho phép người dân Ukraine đến Mỹ sinh.
Sống tạm thời nếu họ có người Mỹ bảo trợ.
Liên quan tới kế hoạch viện trợ cho Ukraine.
Đan Mạch, Tây Ban Nha và Đức mới đây thông báo.
Sẽ tiếp tục gửi các lô vũ khí và vật tư quân sự từ Kiev.
Trong đó có những khí tải hạng nặng.
Một bước quan trọng tiến tới gia nhập Liên minh châu Âu EU.
Khi nước này hoàn tất trả lời bộ câu hỏi cần thiết.
Để Ủy ban châu Âu EC khuyến nghị lên Hội đồng Liên minh châu Âu EU.
Từ đó tiến tới bắt đầu thảo luận về khả năng kết nạp nước này.
Trước đó, Ukraine đã nộp đơn xin gia nhập EU theo thủ tục khẩn cấp.
Lãnh đạo các quốc gia thành viên EU đã nhất trí khởi động quá trình tiếp nhập Ukraine.
Tuy nhiên, báo chí sau đó đưa tin các nước không thống nhất quan điểm.
Về khả năng kết nạp Ukraine.
Ngày 17 tháng 4, EU cho biết liên minh này sẽ cung cấp thêm 50 triệu euro.
Viện trợ nhân đạo cho những người chịu ảnh hưởng của cuộc xung đột ở Ukraine.
Cùng ngày, người đứng đầu cao ủy Liên Hợp Quốc về người tị nạn.
Filippo Grandi bày tỏ hy vọng tình hình tại Ukraine sớm ổn định.
Sau khi hơn 4,8 triệu người dân nước này đã phải sơ tán.
Kể từ khi xung đột xảy ra vào cuối tháng 2.
Người phát ngôn Bộ Quốc phòng Nga Igor Konashenkov cho biết.
Lực lượng Nga đã loại bỏ hơn 470 máy bay không người lái của Ukraine.
Kể từ khi bắt đầu chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine.
Và trong khi đó, thì hãng thông tấn TASS vào ngày 18 tháng 4 đưa tin.
Bộ Quốc phòng Nga tuyên bố phá hủy 4 kho vũ khí và trang thiết bị quân sự.
Ở Ukraine đêm qua bằng các tên lửa Iskander.
Thị trưởng thành phố Lviv của Ukraine cho biết ít nhất 6 người thiệt mạng.
Và 8 người bị thương trong các cuộc tấn công bằng tên lửa của Nga nhằm vào thành phố này.
Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cáo buộc Nga muốn phá hủy toàn bộ khu vực Donbass.
Ở miền đông trong bối cảnh các lực lượng cuối cùng còn lại ở cảng chiến lược Mariupol.
Chuẩn bị cho đợt phòng thủ cuối cùng.
Trong ngày 18 tháng 4, các nhà chức trách Ukraine đã kêu gọi người dân ở Donbass.
Di chuyển về phía tây để thoát khỏi cuộc tấn công quy mô lớn của Nga.
Trong một thông báo mới đây, chính phủ Anh cho biết đã bổ sung 14 đối tượng.
Vào danh sách trừng phạt liên quan đến xung đột Nga và Ukraine.
Trong danh sách trừng phạt Nga mới nhất của Anh có Đại tướng Mikhail.
Người đứng đầu Trung tâm Kiểm soát Quốc phòng Nga, giám đốc điều hành Gazprom Media.
Alexander Zharov, giám đốc điều hành hệ thống truyền hình RT.
Alexei Nikolov và người đứng đầu kênh truyền hình quốc tế Sputnik International.
Ông Sergei Brylyov, người dẫn chương trình truyền hình nổi tiếng của Nga.
Cũng nằm trong danh sách trừng phạt.
Trước đó, Liên minh châu EU thông báo cấm các kênh truyền thông nhà nước của Nga.
Là RT và Sputnik phát sóng ở khối này.
Liên quan đến vấn đề này, Nhật Bản cho biết không có kế hoạch rút khỏi dự án khí đốt Sakhalin 2 với Nga.
Bất chấp việc Tokyo cùng với phương Tây áp đặt các biện pháp trừng phạt nặng nề đối với Moscow.
ngoại truyền thống của nga sẽ như thế nào
Has so far resisted.
Tin quốc tế liên quan đến chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga tại Ukraine.
Bộ Quốc phòng Nga ngày 18 tháng 4 thông báo các lực lượng nước này đã triển khai đợt không kích quy mô lớn.

Nhằm vào các cơ sở và mục tiêu quân sự của Ukraine.
Bộ Quốc phòng Nga thông báo đã sử dụng lực lượng không quân, lực lượng tên lửa, hệ thống pháo và phòng không.
Nhằm vào hàng trăm mục tiêu ở Kharkov, Zaporizhia, Donetsk và cảng Mykolaiv.
Cụ thể, không quân Nga đã bắn phá 108 khu vực tập trung lực lượng và trang thiết bị của Ukraine.
Trong khi lực lượng pháo binh Nga cũng tấn công 315 mục tiêu quân sự khác.
Liên quan đến hoạt động sơ tán dân thường, Ukraine hôm qua thông báo tiếp tục dừng hoạt động sơ tán.
Người dân khỏi các thành phố và thị trấn chiến tuyến tại khu vực phía đông nước này do chưa đạt được.
Thỏa thuận với Nga. Các hành lang nhân đạo từng nhiều lần phải tạm dừng, song đây là lần kéo dài nhất.
Trong khi đó, người phát ngôn của Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ cho biết Ankara đang tiếp tục nỗ lực đưa.
Moscow và Kiev vào bàn đàm phán, song hiện tình hình vẫn còn phức tạp.
Ngày hôm nay thì một phóng viên của hãng AFP cho biết một nhà máy quân sự của Ukraine ở ngoại ô Kiev.
Chuyên sản xuất tên lửa đã bị phá hủy do một phần do hoạt động không kích của Nga vào đêm qua.
Cùng ngày, hãng thông tấn TASS dẫn lời các nhà chức trách khu vực Belgorod cho biết hơn 20 tòa.
Nhà và một trường học bị hư hại do Ukraine pháo kích vào một ngôi làng ở Belarus trước đó một ngày.
Trong khi đó.
Ukraine cho hay 7 người đã thiệt mạng và hơn 20 người bị thương khi lực lượng Nga tấn công các xe.
Buýt chở dân thường từ miền đông bị chiến tranh tàn phá của Ukraine.
Cũng trong ngày 15 tháng 4, Ukraine cho biết đã trao đổi một số binh sĩ bị bắt giữ với Nga tại.
Tỉnh Kherson, miền nam Ukraine. Trước đó vào ngày 14 tháng.
Ukraine thông báo đạt được một thỏa thuận mới với Nga về trao đổi tù nhân.
Hãng tin RT dẫn thông cáo của Bộ Quốc phòng Nga cho hay, tuần dương hạm Moscow.
Kỳ hạm của hạm đội Biển Đen Hải quân Nga.
Đã chìm khi đang được kéo vào cảng trong điều kiện thời tiết xấu, biển có bão mạnh.
Thông cáo của Bộ Quốc phòng Nga nêu rõ, khi đang được kéo vào cảng do thân tàu bị hư hại nghiêm.
Trọng sau vụ hỏa hoạn gây nổ hầm đạn, tuần dương hạm Moscow đã đánh mất sự ổn định.
Trong điều kiện biển động do có bão, chiến hạm đã chìm. Trước đó cùng ngày,
Bộ Quốc phòng Nga xác nhận tuần dương hạm tên lửa Moscow đã xảy ra vụ nổ lớn trên tàu.
Toàn bộ thủy thủ đoàn đã được sơ tán an toàn ngay sau khi vụ nổ xảy ra.
Trong khi đó, giới chức Ukraine tối ngày 13 tháng 4 tuyên bố rằng một khẩu đội tên lửa đối hạm.
Neptune của nước này tại Odessa đã bắn trúng tuần dương hạm Moscow hai lần, khiến chiến hạm Nga bốc.
Cháy. Tuy nhiên, phía Ukraine không cung cấp được bất kỳ bằng chứng nào cho thấy họ đã tấn công chiến.
Hạ Moscow. Bộ Quốc phòng Mỹ ngày 14 tháng 4 cũng cho biết Lầu Năm Góc chưa thể xác thực thông tin.
Tàu tuần dương Moscow trúng tên lửa. Một máy bay không người lái của Mỹ đã bay phía trên tàu Moscow để.
Giám sát hành trình chiến hạm này được kéo về phía cảng Sevastopol. Tuần dương hạm trang bị tên.
Lửa Moscow là tàu chiến lớn Slava hạ thủy năm 1979, trang bị 16 tên lửa đối hạm và nhiều tên.
Lửa phòng không, ngư lôi cũng như hệ thống pháo hạm tiên tiến. Đây là chiến hạm thuộc biên chế.
Hạm đội Biển Đen của Hải quân Nga và từ tháng 2 tới nay đang thực hiện nhiệm vụ trong chiến dịch quân sự.
Đặc biệt của Nga ở ngoài khơi bờ biển Ukraine.